Tin an ninh trả tự, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Đoàn Quang Viên.
Trú ở huyện Lâm Hà, tạm trú tại quận 1 tp Hồ Chí Minh về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bước đầu cơ quan an ninh điều tra xác định thông qua mạng xã hội, Nguyễn Đoàn Quang Viên.
Tham gia tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân.
Quốc tịch Mỹ cầm đầu. Viên đã nhận chỉ đạo và tích cực trong các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Trong đó tuyên truyền kêu gọi lôi kéo người dân tham gia trưng cầu dân ý qua mạng xã hội.
Bầu Đào Minh Quân làm tổng thống nhằm thay đổi chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khôi phục chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận, Nguyễn Minh Tiến.
Bùi Lê Tánh cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Và Dương Huỳnh Nhật Linh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bị công an huyện Thoại Sơn khởi tố.
Vào ngày 1 tháng 10, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông với nhóm của Nguyễn Quốc Bảo.
Chú xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, mà bốn đối tượng trên đã rủ nhau mang theo bốn con dao tự chế.
Đi tìm nhóm của Bảo để trả thù. Khi đến thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau. Trịnh Đức Khoa đã bị Thuận dùng dao tự chế.
Chém đứt lìa bàn tay phải. Ngoài ra Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng gây rối an ninh trật tự, chống người thi hành công vụ.
Nhất là đối với cán bộ chiến sĩ công an cơ sở, thời gian gần đây diễn biến khá phức tạp.
Để răn đe giáo dục chung, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Bảo vệ lực lượng thực thi nhiệm vụ và sự bình yên cuộc sống cho người dân.
Đã đến lúc cần phải xử lý nghiêm minh những hành vi nguy hiểm này.
Phóng viên INTV đã có phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sau gần một tuần điều trị vết thương, đến hôm nay đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang thi hành công vụ cùng lực lượng công an xã Quế Mỹ.
Trước đó vào lúc 22 h 40 phút ngày 6 tháng 10 năm 2000.
Công an xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương.
Trú tại thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai là Nguyễn Duy Hiệp.
Có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng Hiệp ra làm việc.
Thì bị một đối tượng dùng một con dao dài khoảng 50 cm chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an.
Đang thi hành công vụ và truy đuổi cán bộ chiến sĩ công an.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Duy Hiệp.
Củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng về các tội cố ý gây thương tích.
Chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên tại cơ quan công an, đối tượng Hiệp không những không ăn năn hối cải.
Về hành vi của mình mà còn ngoan cố, thể hiện bản chất côn đồ.
Đối tượng Hiệp là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án và một tiền sự.
Gần đây nhất, vào ngày 30 tháng 9, một đồng chí công an xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh.
Cũng đã bị một đối tượng tấn công bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8.
Một cán bộ công an xã Tam Thành, huyện Phú Ninh đã bị một đối tượng tấn công.
Khi đến hiện trường giải quyết vụ việc mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên tại quán nhậu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ gây phức tạp an ninh trật tự của các đối tượng côn đồ.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để gian đe, giáo dục chung.
Đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng thực thi công vụ.
Và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tô Hải Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại số 15 ngách 9 ngõ 26.
Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày phải.
Còn về tội hiếp dâm trẻ em, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Khải, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Hiển.
Xã Hợp Thành, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Nguyễn Tất Thắng sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại P2803 HH2.
Khu chức năng đô thị Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội môi giới mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng vào chiều ngày 17 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung ba bị can.
Lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can là Võ Thị Thảo và Võ Thị Ái Diễm.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến dùng thủ đoạn gian dối.
Để lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh.
Trong đó Mỹ có chiếm đoạt trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng.
Và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Vào ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Bắt quả tăng đối tượng Lê Đình Trọng sinh năm 1995, trú tại thành phố Quảng Ngãi về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra tại nơi ở của đối tượng Lê Đình Trọng.
Cơ quan công an thu giữ 154 viên nén màu xanh không rõ hình dạng, 9 túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa chất rắn màu trắng.
Đối tượng Lê Đình Trọng khai nhận là ma túy dạng khay và ma túy dạng thuốc lắc được mua từ tp hcm.
Giấu lẫn trong thùng bánh quy rồi mang về Quảng Ngãi thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong, Nguyễn Văn Mật 61 tuổi, Nguyễn Hiễu Ngọc 28 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ nên Mật đã gọi cho anh Duy và Nguyễn Hoàng Thơ 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Và ngay sau đó, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiến hành bắt giữ Duy khi đang lẩn trốn ở phường Tân Hòa.
Còn Mật và Ngọc cũng bị bắt vào cuối tháng 8 khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Quảng Nam trong thời gian gần đây, tình trạng gây rối an ninh trật tự, chống người.
Thi hành công vụ, nhất là đối với cán bộ chiến sĩ công an cơ sở liên tiếp diễn ra.
Hành vi cối gây thương tích, chống người thi hành công vụ cần phải được xử lý nghiêm minh.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Sau gần một tuần điều trị vết thương, đến hôm nay đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang thi hành công vụ cùng lực lượng công an xã Quế Mỹ.
Trước đó vào lúc 22 h 40 phút ngày 6 tháng 10 năm 2021, Công an xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương.
Trú tại thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai là Nguyễn Duy Hiệp có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng Hiệp ra làm việc thì bị một đối tượng dùng một con dao dài khoảng 50 cm.
Chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành công vụ và truy đuổi.
Cán bộ chiến sĩ công an.

Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Duy Hiệp.
Củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng về các tội cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên tại cơ quan công an, đối tượng Hiệp không những không ăn năn hối cải về hành vi của mình.
Mà còn ngoan cố, thể hiện bản chất côn đồ.
Đối tượng Hiệp là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án và một tiền sự.
Khi đây anh vô nhà tôi là tôi cũng biết anh là công an.

Đồng chí công an xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh cũng đã bị một đối tượng tấn công bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8, một cán bộ công an xã Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Đã bị một đối tượng tấn công khi đến hiện trường giải quyết vụ việc mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên tại quán nhậu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ gây phức tạp an ninh trật tự của các đối tượng côn đồ.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để gian đe, giáo dục chung.
Đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng thực thi công vụ và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Và xử phạt cả nhóm này 175 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 8, công an huyện Cư Kuin đã bắt quả tang 12 đối tượng tụ tập đánh bạc.
Trong lò sấy nông sản.
Của gia đình bà Đỗ Thị Thiên Phụng ở xã Hòa Hiệp, thu giữ hơn 400 triệu đồng, trên 10 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật chứng liên quan. Công an huyện Cư Kuin đã ra quyết định khởi tố 12 đối tượng này về tội đánh bạc.
Và xử phạt mỗi người 15 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà dân.

Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng trên.
Nhóm đối tượng gồm Đào Mạnh Nam, Hoàng Văn Khôi, Phương Văn Đỗ.
Biết chủ nhà đi vắng nên các đối tượng đã cậy cửa đột nhập trộm cắp tài sản.
Mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Mở rộng điều tra, công an huyện Văn Lãng đã bắt giữ Nông Tiến Phú là đối tượng cùng tham gia trộm cắp tài sản.
Và đối tượng tiêu thụ tài sản là Vũ Văn Trương, thu hồi tài sản gồm 3 xe mô tô, một bình nóng lạnh, một đồng hồ đeo tay, một nhẫn, một bông tai vàng trả lại cho bị hại.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, tính đến nay cả nước đã có gần 791.000 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi.
Về các ca bệnh đang điều trị, hiện chỉ còn hơn 3.400 ca bệnh nặng.
Ngày hôm nay, các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi, Bến Tre ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
Trong đó có nhiều F0 trở về từ vùng dịch.
Hiện có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trên địa bàn là Bắc Kạn và Hòa Bình.
Và đến 12 giờ trưa nay, cả nước đã tiêm được hơn 64,1 triệu mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong đó riêng ngày 17 tháng 10 đã tiêm hơn 1,5 triệu mũi.
Như vậy là đã có khoảng 62% người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.
Tại tỉnh An Giang, ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Đã ký văn bản thay thế công văn về việc công dân ra khỏi tỉnh phải làm đơn.
Theo văn bản mới nhất thì đối với nhu cầu đi lại của công dân ra vào tỉnh.
Thủ trưởng các sở, ban ngành, đoàn thể và Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố.
Xem xét tạo điều kiện thuận lợi cho công dân đang làm việc tại đơn vị.
Hoặc cư trú tạm trú trên địa bàn được di chuyển giữa các địa phương khi có nhu cầu cần thiết.
Phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Cho phép hoạt động trở lại hoạt động xe khách liên tỉnh, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đã đề nghị công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện kiểm soát chặt chẽ.
Việc đón trả khách dọc đường của các nhà xe.
Theo đó, việc đề nghị kiểm soát việc ô tô đưa đón khách dọc đường được đưa ra.
Sau khi một ô tô chạy tuyến cố định từ bến xe ngã tư ga tp hcm đi Đắk Lắc.
Đón 18 khách dọc đường, sau đó phát hiện ba người mắc Covid 19.
Các ca F này đều được đón lên xe tại khu vực quốc lộ 13 tỉnh Bình Dương.
Họ có xác nhận xét nghiệm âm tính ncov còn hiệu lực.
Nhưng chỉ một người đã tiêm mũi một vaccine, hai người còn lại chưa tiêm do chưa đủ 18 tuổi.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu thời gian thí điểm ô tô khách chạy liên tỉnh.
Đến hết 20 tháng 10, xe không được dừng đón trả khách dọc đường trên địa bàn.
Các xe chỉ được hoạt động ở năm bến liên tỉnh gồm miền Đông cũ quận Bình Thạnh.
Miền Đông mới tp Thủ Đức, miền Tây quận Bình Tân, ngã tư ga quận 12.
Và An Sương, huyện Hóc Môn, giáp với quận 12.
Trước khi xuất bến, ô tô phải có lệnh do đơn vị vận tải cấp.
Được bến xe xác nhận thời gian, số lượng khách, danh sách người ngồi trên xe.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, tp Hcm đã cho xe khách liên tỉnh tuyến cố định hoạt động trở lại.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải cho phép các địa phương thí điểm đến ngày 20 tháng 10.
Đắk Lắk là một trong địa phương mở lại xe khách với thành phố sớm nhất.
Sau trường hợp vi phạm của nhà xe nêu trên, địa phương này đã dừng xe khách.
Đến tp hcm và ngược lại từ ngày 15 tháng 10.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tổ chức thực hiện điều tra vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra tại ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can là Lê Lâm Trường sinh năm 1995, cư trú địa phương.
Do nghiện game và ham cờ bạc, nợ số tiền trên 100 triệu đồng.
Nên đã nảy sinh ý định sát hại người thân để cướp tài sản.
Vào ngày 7 tháng 3, nhân lúc cha mẹ nuôi từ An Giang lên tp hcm khám bệnh.
Nhà chỉ có chị gái và cháu nhỏ, Trường bắt đầu gây án.
Đối tượng đã sử dụng thanh sắt dài 40 cm đánh nhiều nhát vào sau gáy và đầu chị.
Và tiếp tục bóp cổ nạn nhân cho đến khi bất động hẳn.
Rồi kéo vào phòng ngủ, lục lọi trong nhà, lấy đi 3,5 lượng vàng 24 k.
Cùng số tiền hơn 100 triệu đồng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan chức năng bắt giữ tại Đà Nẵng khi đang trên đường dẫn bạn gái đi du lịch.
Buổi thực nghiệm nhằm kiểm tra lại các tình tiết chứng cứ vụ án.
Nhằm đảm bảo tính khách quan, toàn diện, chính xác trong hoạt động tố tụng hình sự.
Phục vụ tốt công tác điều tra, truy tố, xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Ba thanh niên tụ tập hát karaoke sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Tối qua, lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra quán karaoke Luxury.
Tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Thời điểm kiểm tra có 54 thanh niên gồm 35 nam và 19 nữ.
Đang tụ tập hát karaoke tại bốn phòng của quán với ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Ngoài ra, kiểm tra phòng kho của quán karaoke.
Tổ công tác phát hiện thu giữ 122 viên nén màu xanh, tổng khối lượng 58,4 gram.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành test nhanh, phát hiện có 53 trên tổng số 54 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Bàn giao đối tượng và tăng vật có liên quan cho công an huyện Duy Xuyên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Không tạm dừng hoạt động cơ sở kinh doanh để phòng dịch.
Chủ quán karaoke Trang Nhung ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã cho năm khách hát karaoke.
Trong đó có 4 người nước ngoài là quốc tịch Trung Quốc.
Quán karaoke này do Lại Văn Hậu sinh năm 1990.
Ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng làm chủ.
Qua kiểm tra, cả bốn người nước ngoài đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Và cho biết đang làm việc tại một công ty ở khu công nghiệp Thăng Long 3, huyện Bình Xuyên.
Do công ty bảo lãnh nhập cảnh vào Việt Nam.
Công an huyện Tam Dương và phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Đang tiếp tục xác minh, củng cố hồ sơ để xử lý đối với chủ cơ sở.
Và các cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.